Liên đoàn Lao động tỉnh Nguyễn Thị Như Ý cho biết, ngay khi nắm tình hình, Liên đoàn Lao động tỉnh chỉ đạo công đoàn huyện Vĩnh Cửu đến hiện trường xác minh, báo cáo cụ thể sự việc xảy ra.
Liên đoàn Lao động tỉnh phối hợp với các ngành chức năng xác minh nguyên nhân vụ tai nạn, có chính sách hỗ trợ kịp thời nhằm bảo vệ quyền lợi người lao động.
Theo bà Ý, công ty nơi xảy ra vụ việc là doanh nghiệp nước ngoài.
Việc công ty tổ chức cho người lao động đi làm trong nghỉ lễ không trái luật nếu doanh nghiệp có thỏa thuận với người lao động.
Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh đã vào viện thăm công nhân bị thương nặng và hỗ trợ 2 triệu đồng một người.
Ubnd tỉnh Đồng Nai hỗ trợ 20 triệu đồng cho gia đình các nạn nhân tử vong, hỗ trợ 10 triệu đồng cho gia đình các nạn nhân bị thương.
Trong số 6 người tử vong có một người quốc tịch Trung Quốc.
Tai nạn lao động trên, nhiều nhân chứng vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi nhớ lại khoảnh khắc lò hơi của công ty gỗ Bình Minh, huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai phát nổ, thổi bay tất cả mọi thứ.
May mắn sống sót sau vụ nổ, chị Bình quê Phú Thọ vẫn còn run rẩy sợ hãi.
Cảnh tượng khủng khiếp cướp đi tính mạng của 6 đồng nghiệp chắc chắn có lẽ sẽ ám ảnh chị suốt quãng đời về sau.
Vẫn chưa thể lấy lại bình tĩnh, giọng chị run run cho biết.
Sáng ra, mọi người tới công ty và làm việc bình thường, chị cũng vậy.
Khoảng 8 giờ thì tiếng nổ lớn phát ra, mọi thứ rung chuyển, đổ sập.
Bụi mù mịt. Lúc đó chị chỉ kịp ôm đầu ngã xuống.
Khi tỉnh dậy thì thấy nhiều đồng nghiệp nằm bất động, không toàn thây.
Xung quanh mọi thứ đổ sập, tan tành.
Lúc 15 h 30 phút, anh T, công nhân làm việc trong công ty gỗ Bình Minh.
Đứng trước cổng phụ để chờ vào lấy chiếc xe gắn máy mà bạn của mình là nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất để lại đây.
Anh Tê kể, lúc vụ nổ xảy đến, anh đang làm việc trong công ty gỗ Bình Minh, nhưng ở khu vực khác với khu vực đặt lò hơi.
Tiếng nổ phát ra cái đùng to như tiếng bom mìn khiến tất cả công nhân đều hồn bay phách lạc.
Anh Tê nói thêm, sau khi vụ nổ kinh hoàng xảy đến, tất cả công nhân đã rời khỏi xưởng.
Hiện tại nơi này chỉ còn vài bảo vệ phụ trách canh giữ cổng.
Còn với anh Ngọc Lang, ngụ xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, giây phút chứng kiến thi thể các nạn nhân nằm trong sân đến giờ vẫn còn ám ảnh.
Anh Lang từng làm việc ở công ty gỗ Bình Minh, hiện tại đã nghỉ để chuyển sang công việc mới.
Anh Lang nói mình là một trong số những người đầu tiên tiếp cận hiện.
Trường vụ nổ, nhìn thấy các nạn nhân nằm trên nền đất, anh Lang ám ảnh và cảm thấy đau xót vô cùng.
Còn bà Minh Châu, người dân có nhà ở gần công ty Bình Minh, thì mệt mỏi nói rằng cho đến 16 giờ vẫn đang bận dọn dẹp lau chùi nhà cửa.
Lúc vụ nổ xảy ra, nhà dân trong khu vực bị ảnh hưởng nặng nề, nhiều nhà bị bể kính, rơi vỡ đồ đạc.
Ngoài những người trực tiếp chứng kiến tại hiện trường, nhiều người dân sống cách đó hàng chục km cho biết cũng nghe thấy tiếng nổ.
Anh Đình, ngụ thành phố Biên Hòa cho biết, nhà anh cách hiện trường.
Khoảng 13 km nhưng vẫn nghe thấy tiếng nổ lớn như nổ mìn.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 42 CDTTG.
Ngày 1 tháng 5 năm 2024 về vụ nổ lò hơi tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ Công an, Công thương, Thông tin và Truyền thông, Lao động, Thương binh và Xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5 năm 2024 đã xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Khiến 6 người chết và nhiều người bị thương.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi ân cần, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình.
Thân nhân người bị nạn, đồng thời yêu cầu lãnh đạo tỉnh Đồng Nai trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả.
và thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khẩn trương tổ chức thăm hỏi chú đáo, kịp thời hỗ trợ động viên gia đình.
Và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định pháp luật nếu có.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và đơn vị.
Liên quan đến chỉ đạo các doanh nghiệp rà soát kỹ quy định, tiêu chuẩn, quy trình sản xuất công nghiệp, vận hành lò hơi.
Kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm trường hợp vi phạm quy định về an toàn lao động trong hoạt động sản xuất công nghiệp trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra trường hợp tương tự.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, các cơ quan báo chí truyền thông tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
hướng dẫn các quy định về vệ sinh an toàn lao động trên tất cả các lĩnh vực.
Có thể thấy vụ tai nạn lao động này gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Dân mong gia đình các nạn nhân sớm vượt qua được nỗi đau này.
Những thông tin mới liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.